Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức họp báo để thông tin về kết quả hoạt động của Hội Phụ nữ trong thời gian vừa qua.
Theo đó, hội đang tham mưu đề xuất lồng ghép giới trong đề án phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số miền núi.
Giai đoạn 2021-2025, định hướng 2030 nhằm bảo vệ quyền lợi cho phụ nữ và trẻ em.
Thời gian qua, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã chung tay hỗ trợ nhiều tầng lớp phụ nữ.
nhất là phụ nữ vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo thông qua chương trình Đồng hành cùng phụ nữ biên cương.
Đã có trên 1,2 triệu lượt phụ nữ được vay vốn sản xuất, qua đó giúp cho nhiều hộ gia đình phụ nữ ổn định cuộc sống, vươn lên thoát nghèo.
Hướng tới kỷ niệm 89 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam sẽ có nhiều hoạt động sôi nổi, trọng tâm có trao giải thưởng Phụ nữ Việt Nam 2019.
Đây là giải thưởng thường niên dành riêng cho những phụ nữ đã có đóng góp quan trọng trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cùng với đó sẽ có các hoạt động chung quanh như triển lãm, hội thảo, ngày hội doanh nhân và các chương trình nghệ thuật.